Trước tình hình dịch bệnh căng thẳng, Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã có văn bản chính thức đề nghị không tổ chức lễ Phật đản đông người.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam đề nghị các địa phương không tổ chức lễ đài tập trung đông người, không rước xe hoa cùng các chương trình nghệ thuật chào mừng.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam khuyến khích các địa phương tổ chức lễ Phật đản bằng nghi thức tắm Phật, tụng kinh tại cơ sở tự viện và tư gia của mỗi Phật tử.
Trong trường hợp chính phủ công bố hết dịch COVID-19, Ban Thường trực Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam sẽ xem xét ra thông bạch hướng dẫn cụ thể về thời gian và hình thức tổ chức lễ Phật đản.
Cùng với đó, Ban Tôn giáo Chính phủ cũng đề nghị các tổ chức tôn giáo dừng các sự kiện lớn sắp diễn ra do lo ngại sự bùng phát của dịch bệnh COVID-19.